Còn tại Quảng Ninh, địa phương đang đứng thứ hai về số ca mắc trên toàn quốc.
Theo ghi nhận vào tối 28 tháng 2.
Trước tình trạng số ca mắc mới tăng ở cả 13 trên 13 địa phương.
Tỉnh đã tổ chức tầm soát xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng.
Vào dịp cuối tuần, các địa phương tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm chủng mũi 3 vaccine.
Phòng COVID-19 cho người chưa tiêm.
Qua rà soát, Quảng Ninh đã ghi nhận hơn 20.000 ca Covid-19 bổ sung.
Chủ yếu là các F1 của các F đã được ghi nhận trước đó.
Mặc dù số ca mắc mới tăng cao, nhưng do Quảng Ninh là một trong những địa phương.
Hoàn thành sớm nhất cả nước tiêm vaccine covid mười chín mũi cơ bản.
Tỷ lệ người 18 tuổi trở lên đã tiêm 3 mũi đạt trên 93% đến ngày 26 tháng 2.
Vì vậy, trên 97% ca mắc mới ở thể nhẹ, không triệu chứng.
Chủ yếu cách ly tại nhà, kết quả điều trị tích cực.
Đến nay, các phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Nhất là phương án y tế hoàn toàn trong kế hoạch.
Được chuẩn bị từ trước với tình huống trên 10 ca một ngày.
Các địa phương chủ động thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Nhằm duy trì các hoạt động kinh tế xã hội trong trạng thái bình thường mới.
Tỉnh cũng hoàn chỉnh dự thảo kế hoạch để sẵn sàng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi khi có chủ trương của Trung ương.
Đây là việc cần thiết góp phần quan trọng đảm bảo an toàn hơn nữa.
Cho học sinh trở lại trường học để học trực tiếp.
Quảng Ninh cũng đã giao cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện thị.
Thành lập đủ trạm y tế lưu động, chuẩn bị đủ thuốc, vật tư, oxy.
trang thiết bị y tế để chăm sóc, theo dõi toàn bộ số ca nhiễm COVID-19 trên địa bàn.
Các phường xã thị trấn có số ca f nhiều phải tổ chức thêm các điểm khai báo cho người dân.
Có thể tại nơi đặt trạm y tế lưu động, nhà văn hóa thôn, khu phố.
Để giảm bớt tập trung đông người, không để người dân chờ đợi lâu.
Tránh quá tải và áp lực cho các trạm y tế cấp xã.